Ngày 27 tháng 11, Tòa án Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tiến hành xét xử Nguyễn Huỳnh Tú Trinh cùng với 3 nhân viên công ty cổ phần địa ốc Alibaba trong vụ án cố ý làm hư hỏng tài sản và gây rối trật tự công cộng, đồng thời tuyên 4 bị cáo với tổng mức hình phạt là 13 năm 3 tháng. Đây là một trong những vụ án gây bức xúc dư luận thời gian qua.
Cụ thể, với hai tội danh cố ý làm hư hỏng tài sản và gây rối trật tự công cộng, 4 bị cáo lần lượt nhận án phạt gồm Nguyễn Huỳnh Tú Trinh, sinh năm 1995, quê Tiền Giang, bị tuyên án 4 năm 6 tháng tù giam; Trần Quốc Tĩnh, sinh năm 1995, quê Quảng Nam, bị tuyên án 3 năm 9 tháng tù giam; Huỳnh Ngọc Thiện, sinh năm 1996 và Phan Quỳnh Long, sinh năm 1997, cùng quê Gia Lai, bị tuyên án 2 năm 6 tháng tù giam.
Về trách nhiệm dân sự, buộc 4 bị cáo bồi thường số tiền là 29 triệu 100 ngàn đồng. Trước khi phiên tòa diễn ra, các bị cáo đều có nhiều luật sư đăng ký bào chữa. Tuy nhiên, nhiều luật sư sau đó đã có đơn từ chối, chỉ còn một luật sư bào chữa cho bị cáo Trinh.